Một đám cháy đã bùng phát vào sáng ngày hôm nay tại công ty cổ phần May Quốc tế.
Việt Pan Pacific trên địa bàn thành phố Bắc Giang.
Gần 200 cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Các lực lượng khác đã được huy động để dập lửa.
Đám cháy lớn được xác định xảy ra tại khu nhà ăn của công ty.
và được khống chế dập tắt sau hơn một tiếng đồng hồ.
Theo thông tin ban đầu, nguyên nhân của vụ cháy có thể là do chập điện.
Tại khu vực bếp ăn. Vụ việc không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên đã thiêu dụi nhà ăn của công ty và lan sang một phần kho xưởng.
Công an thành phố Bắc Giang đang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tiếp tục điều tra làm rõ.